Lực lượng vệ binh quốc gia Tunisia cho biết tổng cộng 93 người không có giấy tờ tùy thân đã được giải cứu ở khu vực ngoài khơi bờ biển Tunisia trong khi cố gắng tìm cách vượt Địa Trung Hải để đến Italia.
Vụ đầu tiên xảy ra ở ngoài khơi tỉnh Sfax, đông nam Tunisia, 42 người nhập cư thuộc các quốc tịch châu Phi cận Sahara được giải cứu khỏi một chiếc thuyền bị chìm.
Hai vụ khác đã được đơn vị thuộc Vệ binh Quốc gia ngăn chặn ở ngoài khơi bờ biển khu vực miền trung nước này, nơi có 51 người từ khu vực cận Sahara đã được giải cứu.
Nằm ở trung tâm khu vực Địa Trung Hải, Tunisia là một trong những điểm đến trung chuyển phổ biến nhất để nhập cư bất hợp pháp vào châu Âu.
Số lượng người nhập cư cố gắng tìm cách đến Italia qua ngả Tunisia đang gia tăng, bất chấp các biện pháp nghiêm ngặt nhằm chống nhập cư bất hợp pháp của chính quyền nước này.
Phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Tại Mali đã cực lực lên án vụ tấn công nhằm vào doanh trại của lực lượng vũ trang sở tại ở miền trung Mali vào sáng hôm 22 tháng 4, khiến nhiều dân thường thiệt mạng.
Trong tuyên bố, người đứng đầu phái bộ trên nhấn mạnh thủ phạm gây ra vụ tấn công này phải được xác định nhanh chóng và đưa ra xét xử trước pháp luật.
Vì mục tiêu này, phái bộ sẵn sàng cung cấp mọi hỗ trợ thiết yếu cho chính quyền Mali để tiến hành cuộc điều tra cần thiết.
Trong thông báo tối 22 tháng 4, chính phủ Mali xác nhận 10 dân thường đã thiệt mạng và 61 người khác bị thương trong vụ tấn công nhằm vào khu vực sân bay Sevare ở thị trấn Mopti.
Ngoài ra, lực lượng an ninh đã tiêu diệt 28 phần tử khủng bố.
Liên quan đến tình hình xung đột tại Sudan, Ngoại trưởng Ả Rập Xê Út, Hoàng tử Faisal bin Farhan đã có cuộc điện đàm với đại diện cấp cao phụ trách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU Josep Borrell.
Nhằm thảo luận về những nỗ lực cần thiết để ngăn chặn bạo lực tại quốc gia châu Phi.
Tại cuộc điện đàm, cả hai quan chức đều nhấn mạnh sự cần thiết của việc giảm leo thang căng thẳng ở Sudan và bảo vệ thường dân Sudan cũng như các công dân nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại quốc gia Đông Phi này.
Trong một thông báo trên mạng xã hội Twitter, ông Borrell cho biết đã nhất trí với Hoàng tử Faisal về việc tiếp tục các nỗ lực và cùng nhau phối hợp nhằm thúc đẩy một lệnh ngừng bắn ngay lập tức tại Sudan.
Ông nói thêm hai bên đều chia sẻ những lo ngại về sự leo thang quân sự, đồng thời nhấn mạnh việc bảo vệ thường dân là ưu tiên hàng đầu.
Hai quan chức EU và Ả Rập Xê Út cũng điểm lại những diễn biến mới nhất trong tình hình khu vực và quốc tế, đồng thời thảo luận về những nỗ lực nhằm mang lại hòa bình và an ninh quốc tế.
Theo các phương tiện truyền thông địa phương, ngày 23 tháng 4, giao tranh vẫn tiếp diễn tại Sudan.
Trước tình hình bất ổn tại Sudan sau các cuộc đụng độ đẫm máu giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh.
RSF bán quân sự. Nhiều quốc gia đang gấp rút tiến hành sơ tán công dân và các nhà ngoại giao của mình khỏi quốc gia châu Phi này.
Bộ Ngoại giao Ấn Độ ngày 23 tháng 4 cho biết, cơ quan chức năng đã triển khai hai máy bay ở Jeddah và một tàu tới cảng Sudan để chuẩn bị hoạt động sơ tán.
Ngoài ra, thông báo lưu ý công dân Ấn Độ chủ động liên hệ với đại sứ quán ở Sudan để sớm có được những tư vấn cần thiết cho việc sơ tán an toàn.
Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Đức cùng ngày cho biết máy bay quân sự đầu tiên của nước này.
Đã hạ cánh ở thủ đô Khartoum.
Tuy nhiên, quan chức này thừa nhận quá trình sơ tán công dân Đức và các nước khác sẽ cần nhiều thời gian.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Italia cho biết đang làm việc với các bên tại Sudan để đảm bảo an toàn cho các công dân Italia muốn rời khỏi quốc gia Bắc Phi này.
Hiện có khoảng 140 công dân Italia cần được sơ tán khỏi Sudan.
Trong một thông điệp đăng tải trên tài khoản Twitter cá nhân ngày 23 tháng 4, Thủ tướng Canada Justin Trudeau tuyên bố nước này tạm ngừng các hoạt động và rút các nhà ngoại giao khỏi Sudan.
Trước đó, Anh, Mỹ và một số quốc gia khác.
Cũng đã sơ tán nhân viên ngoại giao cùng các thành viên gia đình của họ khỏi Sudan.
Để đảm bảo an ninh cho hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 diễn ra tại thành phố Hiroshima, Nhật Bản.
Trong thời gian dự kiến 19 đến 21 tháng 5, sẽ có tổng cộng hơn 5.600 nhân viên cảnh sát được triển khai để đảm bảo an ninh cho sự kiện quan trọng này. For ordinary people.
Tại khu vực trung tâm thành phố Hiroshima, Nhật Bản, cảnh sát đã tăng cường tuần tra.
Tại các khu vực đông người, khu vực gần nhà ga xe lửa chính, triển khai chốt trực 24 trên 24 giờ. Lực lượng an ninh cũng được yêu cầu kiểm tra hành lý và thẩm vấn những đối tượng có dấu hiệu khả nghi.
Để loại bỏ các nguy cơ từ các thiết bị không người lái gây ra, chính quyền tỉnh Hiroshima đã thông báo lệnh cấm các thiết bị bay này xuất hiện gần địa điểm diễn ra hội nghị thượng đỉnh.
Cho phép cảnh sát sử dụng súng gây nhiễu sóng vô tuyến và máy dò để ngăn cản, xác định vị trí và kiểu dáng của máy bay không người lái, cùng các thông tin khác.
Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản cam kết đảm bảo an ninh cao độ trong thời gian diễn ra hội nghị.
Tuy nhiên, cũng không loại trừ nguy cơ xảy ra các hành động khủng bố quốc tế, tấn công mạng hay tấn công theo hình thức những con sói đơn độc.
Nga cảnh báo sẽ đáp trả tương xứng nếu nhóm các nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 áp đặt lệnh cấm xuất khẩu hàng hóa sang Nga.
Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga Dmitry Medvedev đã đưa ra quan điểm trên.
Đồng thời để ngỏ khả năng Moscow chấm dứt thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Trước đó, Bloomberg đưa tin giới chức các nước G7 đang thảo luận về khả năng cấm hoàn toàn hầu hết các mặt hàng xuất khẩu sang Nga.
Trước thềm hội nghị thượng đỉnh G7 dự kiến diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 5 tại thành phố Hiroshima của Nhật Bản.
Một số sản phẩm có thể được miễn trừ lệnh cấm này như dược phẩm, nông sản và thực phẩm.
Gói trừng phạt mới được đề xuất sẽ là gói trừng phạt thứ 11 của EU nhằm vào Moscow.
Kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào tháng 2 năm 2022.
Trọng tâm chính của gói trừng phạt mà cơ quan điều hành EU sắp đề xuất sẽ là khắc phục các kẽ hở và xử lý việc lách các hạn chế hiện có.
Các đề xuất trừng phạt cần được sự thông qua của tất cả các quốc gia thành viên và có thể thay đổi trước khi chúng được chính thức trình bày.
Trong các cuộc thảo luận để đạt được sự thống nhất.
Cho đến nay, khối đã thông qua và áp đặt 10 vòng trừng phạt nhằm vào Nga.
Vẫn chưa rõ khi nào gói trừng phạt mới của Bruxelles sẽ được hoàn tất.
Bản tin tiếp tục với những tin tức quốc tế đáng chú ý khác.
Nạn lừa đảo bằng các tin nhắn gửi tới điện thoại hiện đang rất phổ biến tại Australia, khiến người dân nước này thiệt hại rất nhiều tiền mỗi năm.
Và để làm giảm tình trạng này, Australia cho biết sẽ bắt đầu cho phép một số cơ quan đăng ký nhận dạng tin nhắn.
Bộ trưởng Truyền thông Australia cho biết sắp tới Australia sẽ cho phép các cơ quan, tổ chức đăng ký nhận dạng tin nhắn.
Để các đối tượng phạm tội không còn giả mạo danh tính của một số cơ quan tổ chức.
Gửi các tin nhắn kèm theo mã độc.
Nhằm đánh cắp thông tin để thực hiện các hành vi lừa đảo.
Chính phủ Australia dự kiến sẽ chi 10 triệu đô la Australia trong vòng 12 tháng để thực hiện kế hoạch này.
Tuyên bố của Bộ trưởng Truyền thông Australia được đưa ra trong bối cảnh cơ quan chức năng của nước này vừa ra thông báo cho biết.
Trong năm ngoái, người dân nước này thiệt hại tới 3,1 tỷ đô la Australia do các hoạt động lừa đảo qua mạng.
Trong đó có việc lừa đảo bằng cách nhắn tin kèm theo các mã độc đến điện thoại của từng người.
Một bồi thẩm đoàn của tòa án bang California của Mỹ đã tuyên.
Tesla chiến thắng trong phiên xét xử vụ tai nạn xe sử dụng phần mềm Autopilot của công ty này.
Trước đó, Justin Su, cư dân thành phố Los Angeles, đã đâm đơn kiện vào năm 2020.
Nói rằng chiếc Tesla Model S của cô đã lao vào lề đường khi đang ở chế độ lái tự động.
Và một túi khí đã bung ra, mạnh đến mức làm gãy hàm của nguyên đơn, gãy răng và gây tổn thương dây thần kinh trên mặt cô.
Cô Su cáo buộc những thiếu sót trong thiết kế của Autopilot.
Và túi khí, đồng thời yêu cầu bồi thường thiệt hại hơn 3 triệu đô la Mỹ.
Tesla bác bỏ trách nhiệm pháp lý về vụ tai nạn và cho biết trong hồ sơ tòa án rằng.
Su đã sử dụng autopilot trên đường phố thành phố, bất chấp cảnh báo hướng dẫn sử dụng trong trường hợp như vậy.
Tại tòa án tối cao Los Angeles vào ngày 21 tháng 4, bồi thẩm đoàn đã tuyên bố Su không thiệt hại gì.
Túi khí hoạt động một cách bình thường, đảm bảo độ an toàn và Tesla không cố ý không tiết lộ sự thật.
Sau phán quyết, bồi thẩm đoàn cho biết Tesla đã cảnh báo rõ ràng rằng phần mềm lái xe tự động.
Một phần không phải là hệ thống tự lái và nguyên nhân là do sự mất tập trung của người lái xe.